Ngày 26 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương.
Tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo và phân giới cắm mốc năm hai nghìn mười chín.
Triển khai nhiệm vụ năm 2018, dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo về công tác thông tin đối ngoại Trung ương và gần 600 đại biểu.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể chính trị xã hội, các tỉnh thành phố trong cả nước và các cơ quan báo chí tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các tham luận tập trung bàn về những vấn đề: kết quả công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo và phân giới.
Cắm mốc năm 2017 của một số bộ ngành địa phương. Kinh nghiệm triển khai công tác thông tin đối ngoại thông qua các hoạt động đối ngoại lớn.
Những vấn đề đặt ra liên quan đến bảo vệ chủ quyền biển đảo, ngư nghiệp, ngư trường, ngư dân.
Công tác tuyên truyền vận động nhân dân về những vấn đề liên quan đến biển đảo biên giới của các lực lượng vũ trang, tổ chức xã hội.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương những cố gắng, nỗ lực vượt bậc, hoàn thành tốt nhiệm vụ của các cấp các ngành địa phương.
Đơn vị trong việc tăng cường hoạt động thông tin đối ngoại.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác thông tin đối ngoại tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trên đất liền vẫn còn những hạn chế.
Như một bộ phận cán bộ quản lý chưa nhận thức được đầy đủ tầm quan trọng, yêu cầu và nhiệm vụ cụ thể của công tác thông tin đối ngoại.
Tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trong bối cảnh tình hình mới.
Công tác nghiên cứu dự báo còn hạn chế, ảnh hưởng đến chất lượng tham mưu, chỉ đạo việc xây dựng kế hoạch hoạt động chưa phù hợp với từng địa bàn.
Ấn phẩm tài liệu tuyên truyền thông tin báo chí bằng tiếng nước ngoài còn ít, chưa có sinh động.
Năm 2018, tình hình quốc tế khu vực còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các lực lượng làm công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trên đất liền.
Cần chủ động, linh hoạt và sáng tạo trong công tác tham mưu, tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Tiếp tục đổi mới tư duy nhận thức thông tin đối ngoại trong tình hình mới.
Quán triệt sâu sắc các quan điểm chính sách nhiệm vụ đối ngoại mà Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đã đề ra.